Thông tin từ Văn phòng Thông báo và Điểm hỏi đáp Quốc gia về vệ sinh dịch tễ và kiểm dịch động thực vật SPS Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, một lô hàng gạo thơm cao cấp giống ST25 nhãn hiệu Nữ Hoàng xuất khẩu vào Bỉ đã phải thu hồi sản phẩm.
Khuyến cáo người dân không sử dụng khi phát hiện dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng cho phép.
Cụ thể là chất tricyclazole, một hoạt chất được sử dụng rộng rãi làm thuốc trừ sâu trong ngành trồng lúa gạo.
Doanh nghiệp xuất khẩu lô hàng gạo ST25 này vào Bỉ là Vinamex Group đã tự kiểm tra chất lượng lô gạo.
Theo tham vấn của cơ quan liên bang về an toàn chuỗi thực phẩm của Bỉ FASFC.
Qua kiểm tra cho thấy lô hàng có mức dư lượng thuốc bảo vệ thực vật Tricyclazole là 0,017 mg trên 1 kg.
Vượt quá ngưỡng quy định của EU trong khi mức dư lượng tối đa cho phép chỉ là 0,01 mg trên 1 kg.
Vinamit Group đã chủ động đăng thông báo thu hồi, đề nghị khách hàng không tiêu thụ lô sản phẩm này.
Và chuyển về kho để được hoàn tiền.
Theo SPS Việt Nam, trước khi xuất khẩu vào Bỉ, Vinamit Group đã kiểm tra tại Việt Nam.
Và xác nhận sản phẩm đáp ứng được các yêu cầu về dư lượng thuốc bảo vệ thực vật của EU.
Tuy nhiên, sau khi lô hàng được nhập khẩu vào thị trường Bỉ, Vinamit Group tiếp tục kiểm tra thêm một lần nữa.
Thì phát hiện hàm lượng chất tricyclazole vượt quá ngưỡng cho phép của EU.
Ngay sau đó, nhà nhập khẩu đã chủ động đăng trên trang FASFC của Bỉ.
Và sản phẩm này chưa bị đưa vào diện cảnh báo nhanh về thực phẩm và thức ăn chăn nuôi.
Theo quy định của Ủy ban châu Âu RASFF.
Cũng theo SPS Việt Nam, trước đây EU cho phép mức dư lượng chất tricyclazole tối đa trong gạo nhập khẩu là 1 mg trên 1 kg.
Nhưng từ tháng 1 năm 2018, EU đã hạ mức dư lượng tricyclazole tối đa cho phép trong gạo nhập khẩu xuống ngưỡng 0,01 mg trên 1 kg.
Sau khi áp dụng ngưỡng dư lượng mới này, hệ thống RASFF đã đưa ra khoảng 10 cảnh báo.
Đối với sản phẩm gạo từ nhiều quốc gia như Brazil, Thổ Nhĩ Kỳ, Ấn Độ và Pakistan.